Sáng nay 23 tháng 11, tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp xúc cử tri báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Cùng dự tiếp xúc có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các vị đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng và lãnh đạo thành phố Hải Phòng.
Báo cáo tại buổi tiếp xúc, đồng chí Nguyễn Thị Nghĩa, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hải Phòng, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã thông báo kết quả kỳ họp.
Tại kỳ họp này, với sự tín nhiệm rất cao, Quốc hội đã bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Đây là nội dung quan trọng được cử tri và nhân dân cả nước quan tâm đánh giá cao.
Đồng thời, Quốc hội đã phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đối với ông Trương Minh Tuấn và bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đối với ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Công tác nhân sự tại kỳ họp được tiến hành chặt chẽ, đúng trình tự, thủ tục theo quy định.
Ngay tại buổi tiếp xúc, các cử tri rất tán thành với những đóng góp cụ thể của các đại biểu Quốc hội thành phố với kỳ họp.
Kỳ họp Quốc hội đã đưa ra nhiều quyết sách mới, trong đó có dự luật chống tham nhũng, một dự luật mà nhân dân mong đợi, coi đó là vũ khí tiêu diệt được cái xấu, làm kiệt quệ đất nước, làm xói mòn lòng tin của nhân dân. Dư luận nhân dân hoàn toàn tin tưởng khi biết số phiếu gần như tuyệt đối 99,79%.
Tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng đã trả lời tất cả các kiến nghị của cử tri.
Về lĩnh vực giáo dục, kinh tế, chính trị, xã hội và những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Thủ tướng cũng cho biết nội dung chất vấn có phạm vi rộng, nhiều chất vấn của đại biểu liên quan đến công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, điều hành ở hầu hết các lĩnh vực của cả khối hành pháp và tư pháp.
Tổng cộng có 135 đại biểu đặt câu hỏi chất vấn và 82 lượt đại biểu tranh luận.
Các thành viên chính phủ, trong đó có 2 phó thủ tướng chính phủ, 19 bộ trưởng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao, Tổng Kiểm toán Nhà nước đã trực tiếp trả lời chất vấn các vấn đề thuộc trách nhiệm quản lý, điều hành.
Cuối phiên chất vấn, Thủ tướng Chính phủ đã phát biểu làm rõ một số nội dung thuộc trách nhiệm của Chính phủ và trả lời một số chất vấn của đại biểu.